Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã khởi tố vụ án hình sự.
Tạm giữ hình sự đối với Phan Văn Ly, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thị trấn Định Quán, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Ly có vợ là Lương Thị Trúc Linh, sinh năm 1995.
Hai vợ chồng cùng đăng ký thường trú tại thị trấn Định Quán, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Và cùng làm công nhân cho một công ty ở Bình Dương.
Cách đây 2 tháng, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn tình cảm nên Ly bỏ về nhà chú ruột.
Tại xã An Thủy, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Đến ngày 9 tháng 5, Ly về nhà chú để tìm Linh nói chuyện nhưng lại tiếp tục xảy ra cự cãi.
Trong lúc nóng giận, Ly đã dùng dao Thái Lan đem sẵn trong người.
Đâm một nhát vào ngực của Linh khiến nạn nhân tử vong.
Ly bị cơ quan công an bắt giữ tại hiện trường cùng hung khí.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với một bị can về tội tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng này là đại lý cấp 2 nằm trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ.
Thông qua hệ thống game bài đổi thưởng rigvip tipclub của Nguyễn Văn Dương, Phan Xảo Nam và đồng phạm.
Các đối tượng bị bắt tạm giam là Lê Thanh An, Hoàng Xuân Khánh và Nguyễn Hoàng Đạt.
Hiện Đạt đang bỏ trốn. Đối tượng bị cấm đi khỏi nơi cư trú là Dương Văn Hậu.
Theo kết quả điều tra, trong giai đoạn năm 2015 đến năm 2017, những đối tượng trên đã liên hệ.
Trao đổi thống nhất với các đại lý cấp 1 của hệ thống game bài đổi thưởng rigvip tipclub.
Để nhận làm đại lý cấp 2, các đối tượng tự quảng bá đại lý, tiến hành mua bán rick.
Là tiền ảo trên hệ thống đánh bạc cho hàng trăm tài khoản đánh bạc, hưởng phần trăm tranh lệch.
Số tiền giao dịch qua các đối tượng trên ước tính khoảng 22 tỷ đồng và thu lời bất chính khoảng 400 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đang.
Tiếp tục điều tra làm rõ vụ án, truy bắt đối tượng bỏ trốn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng Phạm Văn Dương.
Quê ở Hải Phòng và Quách Vũ Linh quê ở An Giang để điều tra làm rõ hành vi.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Dương làm bảo vệ tại một công ty thuộc khu công nghiệp Đồng An 2.
Xã Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một đã móc nối cùng với đối tượng Quách Vũ Linh là nhân viên công ty.
Để lấy dây đồng là nguyên liệu sản xuất của công ty đem bán lấy tiền tiêu xài.
Các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ ngày 13 đến ngày 29 tháng 4.
Lợi dụng đêm khuya, Dương đã mở cửa kho cho Linh lấy tổng cộng 34 cuộn dây đồng.
Trị giá khoảng 250 triệu đồng đem bán, sau đó chia nhau tiêu xài.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một nhóm đối tượng thường xuyên tụ tập sử dụng hung khí để cướp tài sản.
Vừa bị công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an làm rõ nhóm đối tượng trên thường điều khiển xe.
Không biển kiểm soát vào ban đêm tại những địa điểm vắng người qua lại.
Và dùng hung khí đe dọa rồi cướp xe mô tô của người đi đường.
Với thủ đoạn tương tự như trên, khoảng từ cuối tháng 4 cho đến đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Hai mươi hai, các đối tượng đã gây ra hai vụ cướp tài sản trên địa bàn thành phố Bắc Ninh.
Hiện công an thành phố Bắc Ninh đã thu giữ được hai xe mô tô cùng với nhiều tăng vật liên quan.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự 7 đối tượng trên về hành vi cướp tài sản.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Gia Lai vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng.
Gồm La Văn Trung và Sầm Văn Huấn cùng chú huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Về hành vi khai thác vận chuyển gỗ trái phép.
Từ tháng 11 năm 2021 đến thời điểm bị phát hiện bắt giữ là ngày 6 tháng 5 năm 2022.
Hai mươi hai, các đối tượng đã lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở và thiếu kiểm soát.
Để cưa trộm 12 cây gỗ chủng loại mít nài, kháo có đường kính gốc từ 40 đến 80 cm.
Với hơn 19,6 mét khối gỗ, khám nghiệm hiện trường, xác định vị trí các cây gỗ bị đốn hạ.
Thuộc tiểu khu 1396 do Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Sông Ba, tỉnh Gia Lai bảo vệ quản lý.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Gia Lai.
Phối hợp điều tra làm rõ và xử lý theo pháp luật.
Chiều nay, hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã bế mạc sau 6 ngày làm việc khẩn trương.
Nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao, hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và có bài phát biểu quan trọng tại hội nghị.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, các đồng chí ủy viên Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị.
Đã tập trung công sức, trí tuệ, nghiên cứu tài liệu, tổng kết thực tiễn, phát huy dân chủ.
Thảo luận thẳng thắn, sôi nổi, đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc vào các tờ trình, báo cáo, đề án.
Bộ Chính trị đã tiếp thu tối đa và giải trình có sức thuyết phục những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã nhất trí cao thông qua các nghị quyết và kết luận của hội nghị.
Trung ương đã dành nhiều thời gian để nghiên cứu thảo luận và đã thống nhất cao.
Ban hành nghị quyết mới về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế chính sách, nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả quản lý và sử dụng đất, tạo động lực đưa đất nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao. Kiên quyết khắc phục tình trạng đầu cơ đất, sử dụng đất không đúng mục đích, lãng phí, tham nhũng tiêu cực, gây khiếu kiện, bức xúc trong nhân dân. Đất đai phải được điều tra, đánh giá, thống kê, kiểm kê, lượng hóa, hạch toán đầy đủ trong nền kinh tế. Được quy.
Sử dụng hợp lý với tầm nhìn dài hạn, hài hòa lợi ích giữa các thế hệ, các vùng miền.
Giữa trung ương và địa phương, giữa phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Bảo vệ môi trường và thích ứng với biến đổi khí hậu, bảo đảm an ninh lương thực quốc gia.
Tại hội nghị lần này, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thảo luận sôi nổi và cho nhiều ý kiến tâm huyết.
Trách nhiệm để hoàn thiện báo cáo tổng kết.
15 năm thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Việt Nam đã trở thành một, chúng ta phải nhận thức thật đầy đủ và đúng đắn hơn nữa.
Về vị trí, vai trò có ý nghĩa chiến lược lâu dài của phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Đối với sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Coi đây là cơ sở và lực lượng đặc biệt quan trọng để phát triển nhanh, bền vững.
Kinh tế xã hội, giữ vững ổn định chính trị, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa và sức mạnh con người Việt Nam.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa công nghiệp nông thôn là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Của quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nhà nước cần phải tiếp tục ưu tiên nguồn lực đầu tư cho nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Phát triển hài hòa.
Nông thôn và thành thị, giữa các vùng miền, gắn kết chặt chẽ giữa công nghiệp dịch vụ với nông nghiệp.
Giữa phát triển nông thôn bền vững với quá trình đô thị hóa.
Theo hướng nông nghiệp sinh thái, nông thôn hiện đại và nông dân văn minh. Tập thể.
Về phát triển kinh tế tập thể, hội nghị thống nhất cao về sự cần thiết phải tiếp tục khẳng định vị trí.
Vai trò và những kết quả quan trọng đã đạt được của kinh tế tập thể nước ta.
Trong suốt 20 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9.
Đồng thời chỉ ra những hạn chế yếu kém còn tồn tại và nguyên nhân.
Phải thường xuyên quan tâm đổi mới, phát triển, nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Kinh tế hợp tác mà nòng cốt là các hợp tác xã kiểu mới.
Coi đây là một thành phần kinh tế quan trọng cùng với kinh tế nhà nước.
Ngày càng trở thành nền tảng vững chắc của nền kinh tế quốc dân.
Khẳng định phát triển kinh tế tập thể là xu thế tất yếu khách quan.
Và phải xuất phát từ nhu cầu thiết thực của các thành viên.
Hội nghị đã thảo luận sôi nổi, tâm huyết và thống nhất cao về sự cần thiết.
Phải tạo cho được sự chuyển biến mạnh mẽ và thực chất hơn nữa.
Trong việc nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Và chất lượng của đội ngũ cán bộ đảng viên, góp phần xây dựng Đảng ta.
Và hệ thống chính trị ở nước ta thật sự trong sạch, vững mạnh, toàn diện từ gốc, từ cơ sở.
Xây dựng đội ngũ cấp ủy viên, nhất là bí thư cấp ủy có đủ năng lực, uy tín.
Lãnh đạo tổ chức cơ sở Đảng thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ chính trị.
Nâng cao chất lượng công tác phát triển đảng viên và chất lượng đảng viên.
Đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm năm
Cán bộ đảng viên. Tại hội nghị lần này, Trung ương cũng đã bàn và thống nhất rất cao về chủ trương.
Thành lập Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực, coi đây là việc làm cần thiết.
Đúng đắn, phù hợp với tình hình thực tế hiện nay, nghiêm túc tổ chức hoạt động theo đúng chức năng.
Nhiệm vụ quyền hạn như nêu trong đề án chắc chắn sẽ góp phần tăng cường sự lãnh đạo.
Chỉ đạo triển khai thực hiện quyết liệt đồng bộ từ trung ương đến địa phương, tạo sự chuyển biến.
Tích cực mạnh mẽ hơn nữa, hiệu lực hiệu quả cao hơn nữa trong công tác phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta theo đúng tinh thần trên dưới đồng lòng.
Dọc ngang thông suốt. Hội nghị Trung ương 5 đã thành công tốt đẹp, hoàn thành có chất lượng cao.
Một khối lượng công việc lớn rất quan trọng. Trung ương đã bàn và nhất trí cao về nhiều chủ trương.
Định hướng cơ bản quan trọng trên các lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội, xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ của thời kỳ mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng rằng với thành công của hội nghị lần này và với truyền thống.
Đoàn kết nhất trí trong Đảng, trước hết là trong Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, sự ủng hộ hưởng ứng của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân. Nhất định chúng ta sẽ tổ chức.
Thực hiện thành công các nghị quyết, kết luận của Hội nghị Trung ương lần này, góp phần từng bước.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hôm nay, Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an tổ chức gặp mặt truyền thống nhân kỷ niệm.
sáu mươi bốn năm ngày truyền thống lực lượng an ninh chính trị nội bộ mùng mười tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi tám
1958, mùng 10 tháng 5 năm 2022, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an gửi.
Lãng hoa chúc mừng, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu tại buổi lễ.
Tại buổi gặp mặt, Trung tướng Đặng Ngọc Tuyến, Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Trình bày diễn văn cùng các thế hệ lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ qua các thời kỳ ôn lại truyền thống.
Năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang biểu dương chúc mừng những chiến công thành tích xuất sắc của cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng an ninh chính trị nội bộ đạt được trong 64 năm qua. Thứ trưởng nêu rõ, nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo.
Đảm trật tự an toàn xã hội đặt ra rất nặng nề, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng an ninh chính trị nội bộ nói riêng tiếp tục đổi mới mạnh mẽ các mặt công tác, nắm chắc tình hình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước, sửa đổi bổ sung, ban hành các văn bản quy định về an ninh chính trị nội bộ.
Cho phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, quán triệt và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả.
Phương châm nguyên tắc bảo vệ an ninh chính trị nội bộ là chủ động phòng ngừa, giữ vững bên trong là chính.
Tự bảo vệ mình là chính, làm tốt công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái.
Thù địch, phòng ngừa ngăn chặn âm mưu hoạt động tác động thể chế, chính sách pháp luật, cùng với đó thực hiện tốt chức năng.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự, phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành về công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
An ninh văn hóa tư tưởng, an ninh thông tin, nhất là trong thực hiện các quy định về quản lý cán bộ, đảng viên.
Bảo vệ bí mật nhà nước, bí mật nội bộ, thường xuyên tổng kết thực tiễn để đúc kết thành lý luận phục vụ công tác đấu tranh.
Sơ kết tổng kết các chuyên án, chuyên đề nghiệp vụ để bổ sung hoàn thiện lý luận nghiệp vụ về bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang lưu ý cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh chính trị nội bộ cần xác định rõ.
Bảo vệ an ninh chính trị nội bộ vừa góp phần xây dựng sức mạnh của bộ máy Đảng và các cơ quan trong hệ thống chính trị.
Vừa chủ động phòng ngừa đấu tranh chống hoạt động phá hoại nội bộ của các thế lực thù địch phản động và các loại tội phạm.
Chăm lo xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo đúng tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đánh giá cao tinh thần trực, ứng trực của các lực lượng tại đây, hiện mỗi chốt công tác của công an thành phố được bố trí cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, phòng cháy chữa cháy.
còn về bắn súng bộ môn được đánh giá là một trong những môn thể thao thế mạnh của việt nam tại các đấu trưởng khu vực châu lục

Chương vàng ở đại hội lần này là Nguyễn Đình Thành, súng ngắn nam và Trịnh Thu Vinh, súng ngắn nữ, đều thuộc biên chế của Đoàn Thể thao Công an Nhân dân. Đây đều là những vận động viên được lựa chọn kỹ càng thông qua các tiêu chí khác nhau, đánh giá dựa trên chuyên môn, năng lực.
Đến 4 huy chương vàng. Đến thời điểm này, tất cả các huấn luyện viên, vận động viên đều đã tập trung tại khu vực thi đấu.
Và sẵn sàng với tinh thần quyết tâm cao nhất, hết mình vì màu cờ sắc áo của nước nhà.
Cũng như góp phần làm rạng danh thể thao Việt Nam nói chung và thể thao Công an Nhân dân nói riêng.
Trong phần tiếp theo của bản tin, lực lượng chức năng đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa mùa mưa lũ.
Ghi nhận tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Hôm nay, tân Tổng thống Hàn Quốc chính thức tuyên thệ nhậm chức, bắt đầu nhiệm kỳ Tổng thống kéo dài 5 năm.
Chiều nay, Văn phòng UBND tỉnh Hậu Giang có thông cáo báo chí thông tin liên quan đến việc mua sắm.
Kit test covid mười chín của công ty Việt Á trên địa bàn, thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tỉnh ủy Hậu Giang, Chủ tịch UBND tỉnh Hậu Giang.
Đã chỉ đạo tiến hành thanh tra tại Sở Y tế và các đơn vị trực thuộc.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy đã tiến hành kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy bộ phận Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Qua kiểm tra và thanh tra, phát hiện có vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy đã ban hành các quyết định thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với ông Nguyễn Văn Lành, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Bà Huỳnh Thị Hồng Đoan, trưởng khoa dược vật tư y tế thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Ông Hà Tấn Bình Đẳng, trưởng khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Trên cơ sở đó, Giám đốc Sở Y tế Hậu Giang đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật hành chính.
Theo đó, cách chức đối với các ông bà nêu trên.
Chuyển sang một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Lưỡng, sinh năm 1961.
Trú tại khu phố 11, phường Bình Tân, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 26 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Bắt giữ Nguyễn Văn Lưỡng khi đối tượng này đang trên đường vận chuyển hai bánh heroin gần 700 gram.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Bình Thuận tiêu thụ.
Lượng đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy với mức án 3 năm tù giam.
Ngoài ra Lượng có hai người con đều có tiền án về tội tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù, Lưỡng thuê nhà sống tại thôn Ba Đăng, xã Tân Hải, thị xã La Ghi.
Thường xuyên tham gia đánh bạc với số tiền lớn dù không có nghề nghiệp.
Để có tiền phục vụ thú vui của bản thân, Lượng đã chủ động liên hệ với các đối tượng.
Thành phố Hồ Chí Minh để mua ma túy về Bình Thuận bán kiếm lời.
Cũng liên quan đến ma túy, hôm nay Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Văn Hoàng, Nguyễn Thị Ngọc Yến về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời củng cố hồ sơ, xử lý hành chính 9 thanh niên về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Khoảng 9 giờ ngày 9 tháng 5, Nguyễn Thị Ngọc Yến liên hệ với Nguyễn Văn Hoàng để thuê một phòng bay lắc.
Tại khu phố 2, phường Phú Cường.
Thành phố Thủ Dầu Một và nhờ Hoàng mua ma túy để Yến cùng với nhóm bạn sử dụng.
Khoảng 13 giờ cùng ngày, khi các đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành chính, bắt quả tang.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện thu giữ khoảng 0,71 gram chất bột màu trắng.
Các đối tượng khai nhận là ma túy ketamin cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Sáng nay do mưa lớn phức tạp.
Kéo dài đã khiến nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn bị ngập lụt nghiêm trọng.
Nhiều khu vực bị sạt lở đất khiến giao thông ách tắc, các phương tiện không thể tiếp tục di chuyển.
Nhiều khu vực thậm chí còn bị cô lập, người dân mắc kẹt trong nhà.
Có nguy cơ sụp đổ, đe dọa sức khỏe, tính mạng nếu không được giải cứu kịp thời.
Khoảng 7 giờ sáng, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Đã huy động hai xe chuyên dụng cùng 16 cán bộ chiến sĩ đến khu Tiền Phong và khu Hòa Bình 2.
Thị trấn Đồng Mỏ, huyện Tri Lăng để tiến hành di chuyển tài sản và giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra khỏi nhà.
Và di chuyển đến địa điểm an toàn.
Đến 10 giờ cùng ngày, tiếp tục huy động người và xe cứu nạn cứu hộ để chi viện và nhanh chóng giải cứu người dân.
Sau 2 tiếng đồng hồ triển khai, 45 người dân bị mắc kẹt trong nhà bị ngập sâu đã được giải cứu kịp thời.
và đưa đến vị trí an toàn.
Cùng thời điểm, lực lượng chức năng phối hợp với chính quyền địa phương hỗ trợ di chuyển tài sản.
Và khắc phục hậu quả do ngập lụt cho 4 hộ dân tại phố Kim Đồng, khu vườn Sái và trường mầm non Hoa Trạng Nguyên.
Tại khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Trước những diễn biến khó lường của thời tiết khi bước vào mùa mưa lũ, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Ba Bể.
Tỉnh Bắc Kạn đã đẩy mạnh tuyên truyền, tích cực tổ chức tuần tra, kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến đường thủy nội địa, đặc biệt là tại các bến xuồng đưa đón khách trên hồ Ba Bể.
Tại bến Nam tuyến đường thủy nội địa Hồ Ba Bể, các thuyền xuồng neo đậu và di chuyển phục vụ nhân dân.
Vận chuyển hàng hóa đến trung tâm xã, huyện để giao thương.
Người dân xã Nam Mẫu, vùng ven hồ và sông Năng cũng thường xuyên sử dụng các phương tiện thuyền xuồng.
Đi lại trên tuyến đường thủy nội địa, lao động sản xuất.
Để đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa, nhất là trong mùa mưa lũ.
Các chủ phương tiện, khách du lịch và người dân cần tuân thủ các quy định của luật giao thông đường thủy nội địa.
Trung bình mỗi ngày có hơn 150 lượt các phương tiện thuyền xuồng lưu thông qua đây.
Hầu hết các phương tiện đã được đăng ký đăng kiểm.
Và trang bị đầy đủ các dụng cụ, áo phao, phao cứu sinh.
Ngoài ra, một số người dân địa phương thường sử dụng thuyền sắt, thuyền gắn máy công suất nhỏ.
Thuyền độc mộc đi lại giữa hồ Ba Bể, dọc sông Năng để đi làm nương rẫy, chở thóc lúa, nông sản, đánh bắt cá.
ngoài ra một số người dân địa phương thường sử dụng thuyền sắt thuyền độc mộc đi lại giữa hổ ba bể dọc sông năng để đi làm nương rẫy trở thóc lúa nông sản đánh bắt cá
Thời gian qua trên địa bàn huyện Ba Bể chưa xảy ra vụ tai nạn đường thủy nghiêm trọng nào.
Tuy nhiên, trước tình hình thời tiết diễn biến phức tạp, để đảm bảo an toàn giao thông và tính mạng của người dân.
thời gian qua trên địa bàn huyện ba bể chưa xảy ra vụ tai nạn đường thủy nghiêm trọng nào
Điều kiện, tiêu chuẩn người điều khiển phương tiện, hoạt động kiểm định chất lượng an toàn kỹ thuật, phương tiện, thiết bị bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa trên địa bàn.